Thưa quý vị, qua các chuyến bay thí điểm quốc tế trong tháng 1 năm 2022 cho thấy.
Việc khôi phục lại đường bay thương mại thường lệ quốc tế góp phần hiệu quả thúc đẩy đầu tư.
Khôi phục du lịch, phát triển kinh tế, nhất là giúp doanh nghiệp hàng không giảm bớt khó khăn.
Đồng thời đáp ứng được nhu cầu đi lại của chuyên gia, nhà đầu tư, công dân Việt Nam.
Chính vì vậy, thông tin từ 0 giờ ngày 15 tháng 2 Việt Nam mở lại toàn bộ đường bay quốc tế.
Không còn hạn chế về tần suất bay và điểm bay đã khiến cư dân mạng vô cùng phấn khởi háo hức.
Tuy nhiên, để bay quốc tế thường lệ bình thường như trước khi có dịch covid mười.
Cư dân mạng cũng mong muốn các hãng hàng không tiếp tục cần dỡ bỏ những điều kiện không còn cần thiết.
Mời quý vị theo dõi cư dân mạng ngày hôm nay.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đã thông báo cho nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ.
Từ ngày 15 tháng 2, Việt Nam dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Trở lại bình thường như trước khi xảy ra đại dịch COVID-19.
Với tỷ lệ bao phủ vaccine, cư dân mạng phấn khởi cho rằng đây là bước đi đúng đắn.
Đón đầu nhu cầu đi lại sau khi đại dịch đang từng bước được kiểm soát.
Đọc tin mà mừng rơi nước mắt, mong ngóng bao nhiêu ngày tháng cũng đến ngày này.
Mừng quá, mừng quá, sắp được về nhà sau 2 năm.
Đây là việc rất cần làm lúc này.
Hàng không được mở cửa sẽ là chìa khóa quan trọng mở ra cánh cửa phát triển kinh tế xã hội.
Rất tuyệt vời, tin vui cho rất nhiều người.
Chúng ta cần phải dũng cảm mở cửa nhanh để phát triển du lịch, kéo theo các ngành nghề khác cũng phát triển.
Đại diện các hãng hàng không cho biết dù Cục Hàng không Việt Nam chấp thuận cho tăng tần suất bay.
Nhưng điều kiện nhập cảnh chưa được gỡ bỏ nên khách nhập cảnh còn hạn chế.
Nhiều ý kiến ủng hộ các điều kiện với người nhập cảnh hiện nay của Việt Nam là nhằm đảm bảo quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, không ít cư dân mạng bày tỏ khi mở cửa hoàn toàn.
Cần sớm gỡ bỏ những vướng mắc khó khăn về các điều kiện cách ly để thu hút hơn khách du lịch vào Việt Nam.
Đề nghị bỏ cách ly 3 ngày cho visa có đầy đủ vaccine.
Chỉ nên cách ly 24 giờ cho test âm tính và cách ly dài ngày cho các trường hợp dương tính.
Quan trọng nên bỏ quy định cách ly 3 ngày vì trong nước các tỉnh cũng có số ca nhiễm Covid cũng cao.
Tuy nhiên, mọi người vẫn được đi lại tự do.
Nếu Việt Nam triển khai sớm, du lịch, kinh tế sẽ phục hồi mạnh mẽ.
đi trước mọi người
Bước cũng được, thế nhưng cố gắng đảm bảo an ninh phòng dịch.
Cần thận trọng, phải đặt sức khỏe người dân lên trên hết.
Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc, họ vẫn dè dặt khi mở cửa đường bay là vì dịch bệnh vẫn phức tạp.
Bên cạnh đó, cư dân mạng cũng cho rằng để mở cửa đường bay quốc tế đến bước đi mở cửa toàn bộ thị trường du lịch.
Vào ngày 30 tháng 3 năm 2022, rất cần quan tâm tới vấn đề cấp visa cũng như giảm tải các thủ tục trong quá trình nhập cảnh.
Qua đó tạo sự thông thoáng, hấp dẫn hơn đối với du khách.
Mở cửa là phải mở từ việc cấp visa trước.
Hàng không mở cửa nhưng không có khách thì hàng không cũng không bay được.
Phần lớn khách nước ngoài vào Việt Nam theo diện du lịch tự do, chứ không phải công tác lao động thăm thân.
Visa chưa xin được thì hàng không mở chặng bay bán cho ai?
Cần bỏ luôn các quy định cách ly, khôi phục miễn visa cho nhiều nước và giảm thủ tục thời gian, chi phí xin visa.
Mới thu hút được du khách nước ngoài quay trở lại.
Nên nghiên cứu đơn giản bớt hoặc gộp chung phần khai báo y tế và đăng ký mã QR.
Để quá trình thủ tục nhập cảnh được nhanh chóng.
Ví dụ phần khai báo y tế, trích bao nhiêu mũi, ngày nào, trích ở đâu, lô mấy, đơn vị nào trích.
Và nhiều thông tin khác không thể nhớ nổi.
Hiện tại, các nước trên thế giới đã nhanh chóng đưa ra nhiều chính sách để thu hút khách quốc tế.
Ngành hàng không Việt Nam cần có những bước đi cụ thể như thế nào?
Để cạnh tranh, trở lại hoạt động bình thường.
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.